Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay. Sau đây tôi sẽ gửi đến quý vị nội dung chi tiết. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng lúc đó, thì các tổ công tác khác của Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng đồng loạt kiểm tra, khám xét các địa điểm phương tiện có liên quan trong vụ án tại huyện Trảng Bom và thành phố Long Khánh, phát hiện và thu giữ thêm hơn 28.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua đấu tranh, Tuấn khai đã mua thuốc lá điếu nhập lậu tại bãi đất trống gần một cửa khẩu của tỉnh Long An, giáp danh với Campuchia, mang về Đồng Nai bán lại kiếm lời từ nhiều tháng nay.
Hơn 100 bình.
Rượu ngâm động vật không rõ nguồn gốc vừa được đội 4 phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Hà Nội phối hợp với cục Quản lý thị trường Hà Nội, công an quận Hà Đông và đội kiểm lâm cơ động phòng cháy và chữa cháy rừng số 1, Chi cục Kiểm lâm Hà Nội phát hiện và thu giữ khi đột kích kiểm tra hai căn hộ chung cư thuộc chung cư cao cấp trên địa bàn thành phố Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Kiểm tra hai căn hộ thuộc tòa CT1 The Pride, phường La Khê, quận Hòa Đông.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại căn hộ số 0916 của Vũ Quang Hiến, trú tại thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, có 66 bình rượu ngâm thủ công động vật như rắn hổ mang, tắc kè và bọ cạp.
Còn tại căn hộ số 2602, lực lượng chức năng thu giữ 65 bình rượu ngâm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ. Chủ cơ sở này là Đào Quang Mạnh, sinh năm 1996, trú tại Kiến Quốc, Kiến Thụy, Hải Phòng.
Chủ số hàng này đều khai nhận mua trôi nổi số rượu ngâm trên.
Thông qua mạng xã hội Facebook với giá từ 300 đến 2 triệu đồng. Sau đó thì tiếp tục giao bán trên mạng xã hội kiếm lời. Trước đó thì lực lượng chức năng cũng đã kiểm tra cơ sở kinh doanh rượu ngâm, rượu thủ công có địa chỉ tại số 9, ngõ 12 Nguyễn Ngọc Nại, Khương Mai, Thanh Xuân, thu giữ 776 lít rượu thủ công không rõ nguồn gốc.
Và chủ số hàng này là Trương Tiến Độ, hộ khẩu thường trú tại Đống Đa, thành phố Hà Nội. Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường thành phố Hà Nội đang phối hợp với các cơ quan liên quan xác minh và làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để hỗ trợ đối tượng chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19, Bộ Tài chính đang dự thảo đề xuất giảm phí từ 20 đến 50% đối với 4 lĩnh vực giao thông vận tải.
Cụ thể, Bộ Tài chính đề xuất giảm 20% phí trọng tải.
Tàu thuyền hoạt động hàng hải nội địa, giảm 20% lệ phí vào rời cảng biển hoạt động hàng hải nội địa.
Giảm 20% mức thu đối với 7 trên 10 nội dung thu phí trong hai khoản phí thẩm định cấp chứng chỉ, giấy phép, giấy chứng nhận trong hoạt động hàng không dân dụng.
Giảm 20% mức thu phí đăng ký giao dịch bảo đảm đối với tàu bay.
Giảm 50% mức phí sử dụng kết cấu hạ tầng đường sắt.
Xe, mốc được gỡ bỏ mác thị trường nhỏ.
Tại lễ trao giải, Giải thưởng Du lịch Thế giới năm 2000.
Khu vực châu Á, châu Đại Dương mới đây, nhiều địa điểm du lịch của tỉnh Quảng Ninh như cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Cảng tàu khách quốc tế Hạ Long đã được vinh danh ở các hạng mục quan trọng.
Riêng cảng hàng không quốc tế Vân Đồn thì đây là năm thứ ba liên tiếp nhận được giải thưởng sân bay khu vực hàng đầu châu Á.
Có được điều này là do bên cạnh duy trì tốt các sản phẩm du lịch sẵn có thì Quảng Ninh cũng chú trọng nâng cao.
Cơ sở hạ tầng, phục vụ du lịch và nâng cao trải nghiệm cho du khách.
Tại dự thảo lần 2 của Luật Nhà ở sửa đổi, Bộ Xây dựng đã thêm mới mục thời hạn sử dụng nhà chung cư.
Cụ thể, Bộ Xây dựng đề xuất thời hạn sở hữu nhà chung cư áp dụng với chung cư thương mại, chung cư xã hội.
Tái định cư, trung cư công vụ.
Thời hạn sở hữu nhà được xác định theo công trình nêu trong hồ sơ thiết kế đã thẩm định.
Và được tính từ khi nghiệm thu toàn bộ công trình đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, với các nhà trung cư được cấp giấy phép xây dựng trước ngày luật này có hiệu lực.
Người dân được sở hữu không thời hạn như quy định cũ.
Thưa quý vị, đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp.
Công nhân khu công nghiệp giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Vừa được Bộ Xây dựng trình Thủ tướng đã chỉ rõ một trong những khó khăn khi mà phát triển nhà ở xã hội.
Là do nhiều địa phương, đặc biệt là người đứng đầu, chưa quan tâm, trong khi doanh nghiệp chủ yếu tập trung phát triển khu đô thị.
Và nghỉ dưỡng cao cấp.
Bên cạnh đó thì nhiều chuyên gia cũng cho rằng còn có một số nguyên nhân khác như là các chính sách ưu đãi chưa đủ mạnh.
Thủ tục đầu tư còn rườm rà nên không khuyến khích và thu hút doanh nghiệp tham gia vào đầu tư.
Tính đến nay, cả nước đã hoàn thành.
Dự án nhà ở xã hội khu vực đô thị và nhà ở công nhân khu công nghiệp, quy mô xây dựng khoảng

Dự án với quy mô xây dựng khoảng 454.300.
Mặc dù việc đầu tư phát triển nhà ở xã hội đạt được một số kết quả.
Song theo Bộ Xây dựng, con số này mới chỉ đáp ứng được 65% mục tiêu đề ra.
Đối với cái nhà ở xã hội nó là một cái chính sách rất lớn của Đảng và Nhà nước.
Đối với những cái người.
Nghèo, những người có thu nhập thấp và các cái tầng lớp lao động trong xã hội.
Cái mục tiêu về xây dựng.
Nhà ở, cái thu nhập thấp cũng như là cái.
Cái chất lượng của nhà ở thu nhập thấp nó không đạt được cái mong muốn như xã hội mong.
Đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp.
Công nhân khu công nghiệp giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Vừa được Bộ Xây dựng trình Thủ tướng. Đề án này sẽ được lấy ý kiến các bộ ngành địa phương trước khi chốt.
Mục tiêu đưa ra đến năm hai nghìn.
Cả nước hoàn thành đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Thống kê tại 40 địa phương gửi báo cáo cho thấy nhu cầu của thị trường cần khoảng 2,6 triệu căn.
Các địa phương đã đăng ký đề xuất thực hiện 1,8 triệu căn, đáp ứng 70%.
Các khu công nghiệp nên có nhà ở xã hội để người công nhân có thể ở trong đó để sản xuất kinh doanh theo kiểu khép kín.
Thì đây là một cái sự điểm mới của nhà ở xã hội hậu Covid, do đó cái nhu cầu nó bùng lên.
Thứ hai nữa là giá cả cũng có sự gia tăng mãnh liệt.
Thì chính phủ đã có hai cái động thái rất tích cực, chúng tôi đánh giá là như vậy. Một là nghiêm khắc.
Ngăn chặn và xử lý các cái hiện tượng mà đánh trận giả để tạo ra những cái nhũng nhiễu, những cái đồn thổi không căn cứ.
Và cái việc gọi là.
Giá ảo gây thiệt hại cho nền kinh tế, ngay cả những hoạt động.
Gọi là đấu giá đấu thầu đất.
Giá trị sử dụng đất cũng theo hướng này.
Thực ra ấy, cái nhà ở thu nhập thấp của chúng ta nói là như vậy, nhưng nó.
Rất cao so với cái mức lương tối thiểu bình quân của chúng ta.
Và như vậy thì có nghĩa là nó vẫn cao so với cái mức thu nhập trung bình trong xã hội.
Và vì thế cho nên mặc dù tên gọi là nhà ở thu nhập thấp nhưng mà.
Cái giá thì nó không phải thấp.
Và cái này là cái mà chúng ta cũng cố gắng nhưng mà rất khó.
Trong cái điều kiện đất đai nó tăng.
Giá nguyên nhân vật liệu nó tăng và nhân công nó cũng tăng lên.
Và rõ ràng ấy.
Những cái ưu đãi của nhà nước thì lại chưa đủ để mà làm cho các cái chủ đầu tư người ta.
Có thể có được cái lợi nhuận trong cái quá trình đầu tư các cái nhà thu nhập thấp này.
Hiện nhiều địa phương, đặc biệt người đứng đầu.
Là chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chưa thực sự quan tâm phát triển nhà ở xã hội.
Nhà ở cho công nhân, người lao động khu công nghiệp.
Vậy nên, Bộ Xây dựng đã có văn bản trình Thủ tướng.
Đề nghị người đứng đầu địa phương cũng phải xác định xây dựng nhà ở xã hội.
Là nhiệm vụ chính trị của cá nhân cũng như địa phương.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.